Tính đến chiều ngày 15 tháng 10, mưa lũ đã khiến 10 người chết và mất tích.
Trong đó Hà Tĩnh có 3 người, Quảng Bình có 3 người, Thừa Thiên Huế có 2 người, Nghệ An có 2 người.
Quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Quảng Bình đều có 8 đến 9 đoạn bị ngập sâu, hàng nghìn xe bị ùn tắc.
Hơn 27.000 nhà dân ở Quảng Bình và hơn 5.000 nhà dân ở Hà Tĩnh bị ngập sâu trong nước.
Trong mưa lũ, tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ giúp đỡ nhau vượt qua hoạn nạn của người dân lại được nhân lên.
Trước vòng xoáy của mưa lũ, không chờ đợi sự cứu trợ của các cơ quan chức năng.
Nhiều người dân đã băng qua mưa lũ để cứu người, làm xúc động lòng người.
Hiện nay, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai Trung ương và các tỉnh đang huy động mọi nguồn lực để cứu dân vùng thiệt hại với phương châm.
Cứu người là trên hết.
Chủ động triển khai các biện pháp sẵn sàng ứng phó với tình hình mưa lũ.
Đặc biệt là tình huống bão Sakira có khả năng đổ bộ vào các tỉnh miền Trung.
Tăng cường công tác quản lý tàu thuyền trên biển.
Đảm bảo an toàn kho tàng, bến cảng, nhà cửa tài sản của nhân dân, công trình đê điều, an toàn hồ chứa.
Tiếp tục tập trung cao độ cho công tác ứng phó với tình hình mưa lũ, kiểm tra chỉ đạo và vận hành an toàn hồ chứa.
Điều tiết xả lũ các hồ chứa thủy lợi, thủy điện, hợp lý, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các công trình và hạn chế ngập lụt ở vùng hạ du.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.
Tính đến 17 h ngày 15 tháng 10, trên địa bàn tỉnh có 2 người chết do nước lũ, 35 xã bị cô lập, nhiều đoạn đường quốc lộ bị ngập sâu, cấm lưu thông.
Mưa lớn trong nhiều ngày khiến cho 131 xã phường của 13 huyện thành thị với 44.051 hộ trên 184.741 người bị ngập sâu.
Trong đó, 35 xã bị cô lập, 226 trường học với 3.296 phòng học bị ngập lũ.
Nhiều tuyến đường quốc lộ chạy qua địa phận tỉnh bị ngập.
Cấm lưu thông, quốc lộ 48E thuộc xã Nghĩa Bình, huyện Nghĩa Đàn, đường tỉnh 544 thuộc xã Châu Phong, huyện Quỳ Châu, đường tỉnh 538 thuộc xã Thịnh Thành, huyện Yên Thành.
Theo báo cáo nhanh, Nghệ An có 2 trường hợp tử vong, gần 7.000 hecta lúa hoa màu và gần 2.000 hecta diện tích nuôi cá tôm bị ngập.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh chỉ đạo các ban.
Ngành địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, tăng cường công tác thông tin truyền thông, nhất là vùng sâu, vùng xa, vùng ven sông suối, hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp.
Triển khai ngay công tác khắc phục hậu quả do mưa lũ, kiểm tra bảo đảm an toàn công trình, các hồ chứa nước, bố trí lực lượng, phương tiện tại những khu vực sung yếu để sẵn sàng cứu hộ, cứu nạn khi có sự cố.
Tích cực vận hành các trạm bơm tiêu, cống tiêu và hệ thống kênh tiêu để tiêu úng, bảo vệ lúa và hoa màu.
Trong số hai người chết tại Nghệ An do mưa lũ vừa qua, có một nạn nhân là học sinh trung học cơ sở tại xã Nam Kim, huyện Nam Đàn. Nạn nhân bị đuối nước trên đường đi học.
Theo thông tin từ lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Nam Kim, huyện Nam Đàn thì vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay, 15 tháng 10, em Phạm Ngọc Hoàng, trú tại xóm Tam Giáp, học sinh lớp.
8B, trường trung học cơ sở Nam Kim, trên đường đi học, khi đi qua đoạn đường từ cầu Dung đến chợ Rọ thì bị cuốn theo dòng nước.
Phát hiện học sinh bị nước cuốn, một người đi đường đã lao xuống dòng nước để cứu nhưng do mưa lớn kèm theo dòng nước chảy xiết nên đã không cứu được em.
Ngay sau đó, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng tìm kiếm, thi thể của em đã tìm thấy và bàn giao cho gia đình mai táng theo phong tục địa phương.
Sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo huyện Nam Đàn đã trực tiếp đến chia buồn cùng gia đình.
Hiện nay lũ trên các sông thuộc địa bàn tỉnh Quảng Bình đang xuống chậm.
Công tác cứu hộ cứu nạn vẫn được các ban ngành và chính quyền địa phương triển khai tích cực, khẩn trương.
Tính đến chiều qua, Quảng Bình đã có 7 người thiệt mạng do mưa lũ, 3 người vẫn đang mất tích, 13 người bị thương.
Trong chiều nay, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tiếp cận được ga Lệ Sơn, nơi tàu SE 19 đang bị mắc kẹt do mưa lũ.
Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang đứng đây là ga Lạc Sơn, huyện Tuyên Hóa.
Do tình hình mưa lũ nên chuyến tàu SM19 từ Hà Nội đến Đà Nẵng không thể lưu thông được và tạm dừng tại đây.
Sau khi được các lực lượng chức năng hỗ trợ và giúp đỡ thì hơn 130 hành khách, trong đó hơn 90 hành khách là người nước ngoài.
Đã được trung chuyển đi đến nơi an toàn và tiếp tục hành trình tiếp theo.
Mặc dù bị mắc kẹt do mưa lũ, nhưng ở đây tôi cùng nhiều người khác trên tàu vẫn được chăm sóc chú đáo.
Chúng tôi được phục vụ bữa ăn và nước uống.
Tôi cảm thấy rất vui và cảm.
Ơn các bạn Việt Nam.
Đối với 5 tàu chở clinke neo đậu ở cửa Gianh bị trôi giạt ra biển, một tàu đã bị chìm.
Tàu Phong Nha 1 của Cảng vụ Hàng hải Quảng Bình đã tiếp cận và cứu được 6 thuyền viên, 5 thuyền viên vẫn còn mất tích.
Tại Cửa Ròn có 12 tàu đang bị mắc cạn, 5 tàu chìm, 4 tàu trôi ra biển.
Hiện tại chưa nắm được thông tin thiệt hại về người.
Công tác cứu hộ, cứu nạn vẫn đang được các cơ quan chức năng triển khai tích cực.
Trong ngày hôm nay, lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đã đi kiểm tra tình hình mưa lũ và công tác khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Động viên và thăm hỏi gia đình có người bị thương và mất do lũ lụt.
Để tiếp tục triển khai có hiệu quả các phương án phòng chống lụt bão, cứu hộ cứu nạn.
Cán bộ chiến sĩ các cơ quan, đơn vị lực lượng vũ trang tỉnh và lực lượng dân quân tự vệ các địa phương.
Được huy động tiếp tục tham gia ứng cứu, di rời nhân dân ở các vùng ngập lụt.
Đồng thời, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, lương thực, thực phẩm, hỗ trợ người dân vùng lũ tham gia khắc phục hậu quả sau khi nước lũ rút.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra mưa lớn cùng với lốc xoáy gây thiệt hại nặng ở nhiều địa phương.
Trên địa bàn tỉnh có hơn 550 nhà dân bị tốc mái và hư hỏng.
Trong số hàng trăm nhà dân bị tốc mái, có 57 nhà bị sập và tốc mái hoàn toàn.
Lũ lụt cục bộ làm ngập lụt 1.000 nhà dân, ngập úng hơn 250 ha hoa màu, 500 hectare sắn, 47 tấn lúa bị ướt.
Hàng chục con lợn, trâu bò, 10.000 con gà vịt bị chết, 70% diện tích nuôi trồng thủy sản của ba xã.
Vĩnh Thủy, Vĩnh Long và Vĩnh Lâm bị thiệt hại từ 30 đến 70%.
Và một số công trình thủy lợi, đê điều, kênh mương, hồ chứa, trạm bơm, đường giao thông bị hư hỏng.
Thiệt hại lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trước tình hình trên, tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các sở ban ngành và các địa phương triển khai các phương án khắc phục hậu quả.
Trong đó, rà soát các hộ gia đình bị thiệt hại nặng về nhà ở để có phương án hỗ trợ, sửa chữa kịp thời.
Trước mắt, tập trung sửa chữa các trường học bị tốc mái hư hỏng để các em học sinh sớm được đến trường.
Hiện nay, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đã điều động hàng trăm cán bộ, chiến sĩ về các địa phương giúp dân sửa sang lại nhà cửa.
Khắc phục thiệt hại để sớm ổn định cuộc sống.
Cũng trong ngày 15 tháng 10, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Trị cùng huyện Triệu Phong đã đến thăm và trao quà hỗ trợ.
Cho các gia đình bị thiệt hại do áp thấp nhiệt đới trên địa bàn huyện Triệu Phong.
Theo thống kê, trên địa bàn huyện có 3 người bị thương, 225 căn nhà bị tốc mái, trong đó sập và tốc mái nặng 38 nhà.
Để kịp thời động viên bà con vượt qua khó khăn, khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống.
Đoàn đã đến thăm và trao tiền hỗ trợ khẩn cấp cho các hộ gia đình, mỗi hộ gia đình được hỗ trợ từ 1 đến 3 triệu đồng.
Đồng chí Nguyễn Hữu Dũng, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các địa phương tiếp tục thống kê số gia đình bị thiệt hại.
Về người và tài sản và mức độ thiệt hại do lốc xoáy, ngập lụt, sạt lở, báo cáo chính xác để có sự hỗ trợ kịp thời cho bà con.
Tiếp theo là tin bão gần Biển Đông.
Thưa quý vị, vào hồi 19 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 123 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 190 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, sức gió 150 đến 165 km trên giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km.
Như vậy, sáng ngày 16 tháng 10.
Vùng tâm bão sẽ đi vào vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Đến 19 h ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc, 117,2 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là 120 đến 135 km một giờ, giật cấp 14, cấp 15.
Vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 8 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 15 độ và phía Đông kinh tuyến 115 độ, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 112,3 độ Kinh Đông trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 8, cấp 12, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 13, cấp 14, giật cấp 17.
Biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đây là cơn bão mạnh, di chuyển nhanh và có diễn biến phức tạp.
Người dân cần chủ động các biện pháp phòng chống để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tiếp theo chương trình.
Quảng Ngãi thi công gây mất an toàn điện. Khánh thành ngọn hải đăng giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh. Vừa qua tại bản Pơn, xã Tà Hộc, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, phòng
Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang một tàu đang có hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu trọng tải 130 mang biển kiểm soát HN 0915 do Nguyễn Văn Ngọc.
Sinh năm 1968, trú tại bản Kép, xã Mường Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, làm chủ tàu.
Đã không xuất trình được thủ tục pháp lý liên quan đến hoạt động khai thác khoáng sản của mình.
Đối tượng Ngọc khai nhận bắt đầu cho tàu hoạt động khai thác từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10.
Lượng cát đã hút lên tàu khoảng 50 đến 60 mét khối cát và đến 13 giờ 30 phút cùng ngày thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Vào thời điểm đó, lúc cao điểm có đến 6 tàu hút cát cùng hoạt động tại khu vực này.
Mỗi ngày, hàng trăm khối cát ở đây đã bị hút lên. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã bắt quả tang một số đối tượng có hành vi đốn hạ cây gỗ khối lượng lớn.
Nhóm gỗ từ nhóm 2 đến nhóm 8 tại khu vực rừng đầu nguồn giáp ranh giữa hai bản Trà Lúm và Na Cáng, xã Yên Tĩnh, huyện Tương Dương.
Gồm Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1984, trú tại bản Na Cáng, xã Yên Tĩnh.
Ốc Văn Tý sinh năm 1985, trú tại bảng Huồi Xón, xã Yên Na.
Và Lô Văn Bách, sinh năm 1990, trú tại bản Trà Lúm, xã Yên Tĩnh. Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, trong quá trình thi công tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, đoạn đi qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, nhiều sự cố mất an toàn điện đã xảy ra.
Nguyên nhân là do đơn vị thi công bất cẩn, chủ quan làm đứt cáp ngầm hoặc đường dây điện trên không gây ảnh hưởng đến việc cung cấp điện cho người dân.
Đồng thời đe dọa đến tính mạng công nhân, người dân qua lại khu vực thi công cao tốc.
Đây là hiện trường vụ giật điện làm tài xế xe chở đất thi công cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi bị thương nặng.
Trước đó, ngày 7 tháng 10, trong quá trình đổ đất thi công cao tốc đoạn qua thôn Nam Bình 2, xã Bình Nguyên 2, huyện Bình Sơn.
Tài xế Trần Văn Sâm lái xe ô tô biển số 29C 71058 húc gãy trụ điện và làm đứt dây điện 220 kV.
Sau khi phát hiện, anh Sâm xuống xe tháo dây điện thì bị giật bất tỉnh.
Người dân đã kịp thời đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Trước đó, cũng tại khu vực này, trong quá trình thi công ống thoát nước tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Các đơn vị thi công đã nhiều lần làm đứt dây cáp điện. Là vị trí đường dây này là bị sự cố hai lần. Là trước tiên là chủ tư ban giao thông là người ta thi công đường dây cáp ngầm để cấp điện cho khu vực.
Tại công trường thi công cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đoạn qua xã Bình Trung, huyện Bình Sơn.
Cũng xảy ra tình trạng mất an toàn điện.
Tại đây, gần 10 công nhân làm việc dưới đường dây cáp điện hạ áp được chống nắng bằng trụ tre tạm bợ.
Tiếp giáp là những cọc sắt của công trình cầu vượt đang được thi công.
Cùng với đó, dây điện do đơn vị thi công kéo để sử dụng cũng được treo trồng chéo xung quanh công trình.
Trước những nguy hiểm này, công ty điện lực Quảng Ngãi đã lập biên bản yêu cầu.
Dừng thi công để đảm bảo an toàn điện.
Từ thời điểm triển khai dự án cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đến nay đã xảy ra 8 sự cố do các nhà thầu.
Đơn vị thi công làm đứt dây điện trên không, đứt cáp ngầm.
Theo thống kê của Điện lực Quảng Ngãi, trên toàn tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi đi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi.
Có 14 vị trí đường cao tốc đi qua lưới điện trung hạ áp.
Để đảm bảo an toàn cho tuyến điện, công ty điện lực Quảng Ngãi kiểm tra và yêu cầu đơn vị thi công hợp tác xử lý.
Khắc phục những nguy hiểm trong quá trình thi công đường cao tốc.
Tuy nhiên, do quản lý trồng chéo với nhiều thầu thi công nên việc xử lý gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi thường xuyên là kiểm tra, phát hiện và có những cái đề xuất.
Tuy nhiên thì cái việc mà phối hợp giữa các ban quản lý, các nhà thầu cũng như là nhà thầu phụ không có hiệu quả.
Cộng với cái việc mà khi mà thi công thì người ta cũng không báo với đơn vị quản lý vận hành sở tại.
Cho nên nó xảy ra những cái đáng tiếc.
Để đảm bảo an toàn tuyến điện trên xuyên suốt công trình đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương làm việc với các nhà thầu thi công khắc phục những vị trí.
Điểm nguy hiểm liên quan đến tuyến điện trung hạ áp.
Các giải pháp triển khai phải đảm bảo không xảy ra sự cố đáng tiếc nào về tính mạng con người.
Cũng như ảnh hưởng đến sinh hoạt, sử dụng điện cho người dân.
Tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Phối hợp với công ty cổ phần xây dựng và kinh doanh địa ốc Hòa Bình.
Tổ chức lễ khánh thành ngọn hải đăng trên đất liền ngay giữa trung tâm văn hóa thành phố.
Ngọn hải đăng được thu nhỏ theo nguyên mẫu hải đăng trên đảo Song Tử Tây.
Thuộc quần đảo Trường Sa với chiều cao 7,4 m, đường kính 1,4 m được đúc.
Và xây dựng từ bê tông cốt sợi thủy tinh màu trắng, pha cát hạt đen và cát đảo Trường Sa.
Trên thân tháp của ngọn hải đăng được đúc chìm hàng ngàn sợi quang kết thành hình ảnh bản đồ Việt Nam.
Và lá cờ đỏ sao vàng, đặc biệt với dòng chữ Trường Sa, Hoàng Sa là của Việt Nam.
Bằng ba ngôn ngữ Anh, Trung, Việt được khắc nổi trên thân tháp.
Hình ảnh chim bồ câu cùng với chữ hòa bình bằng nhiều thứ tiếng nổi bật trên bức phù điêu mang hình sóng.
Biểu tượng trưng cho ước vọng của ngư dân nói riêng và của toàn dân tộc Việt Nam nói chung về một Biển Đông hòa bình.
Trong chuỗi sự kiện còn có buổi triển lãm tranh Trường Sa nơi ta đến và đấu giá bức tranh Gạc Mai vòng tròn bất hủ.
Với số tiền 1,28 tỷ đồng, toàn bộ số tiền đấu giá được trực tiếp trao tặng ủng hộ cho 64 gia đình liệt sĩ Gạc Ma.
Tại 11 tỉnh thành trong cả nước.
Đại diện cho cộng đồng các doanh nghiệp bất động sản Việt Nam sau 14 năm hoạt động.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam đã dần khẳng định.
Vai trò là cầu nối giữa doanh nghiệp và cơ quan quản lý nhà nước.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các doanh nghiệp bất động sản.
Công tác phản biện xã hội được Hiệp hội Bất động sản Việt Nam xác định là một trong những tiêu chí hoạt động quan trọng.
Thông qua đó gắn kết các doanh nghiệp, tạo nền tảng để cộng đồng doanh nghiệp bất động sản phát triển.
Đóng góp vào sự phát triển bền vững của thị trường.
Trong thời gian qua, tôi đánh giá rất cao tất cả những cái nỗ lực cũng như những cái giải pháp mà Hiệp hội Bất động sản.
Đề ra và tất cả những ý kiến của các hội viên được hiệp hội ghi nhận, tổng hợp để báo cáo kiến nghị với chính phủ.
Và các bộ ngành để đóng góp trong các văn bản pháp luật để làm sao những ý kiến đó được hiện thực hóa và sớm đi vào cuộc sống.
Một số cái chính sách về liên quan đến đất đai và bất động sản thì cũng được hiệp hội cũng là một cầu nối.
Để truyền tải từ ý kiến của những các đơn vị về hoạt động trong lĩnh vực bất động sản.
Ý kiến lên được đấy những cái cơ quan chức năng và quản lý của bất động sản cũng như là nhà đất.
Thông qua cái phản biện xã hội đó thì cũng gắn kết được các doanh nghiệp vào.
Và những cái cộng đồng doanh nghiệp thấy cái lợi ích của mình trong cái việc phản biện chính sách.
Trong các vấn đề mà đề xuất với chính phủ cũng như là các bộ ngành tháo gỡ những khó khăn.
Mà mình gặp phải trong quá trình kinh doanh.
Tại đại hội lần thứ tư Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, nhiệm kỳ 2016-2020 xác định.
Sẽ tiếp tục tăng cường mối quan hệ với các cơ quan quản lý nhà nước, các bộ, ngành trung ương.
Các địa phương để có những tham mưu kịp thời cho công tác điều hành thị trường.
Và kịp thời giải quyết những khó khăn, vướng mắc.
Đoàn công tác của Ban chỉ đạo Tây Bắc vừa có buổi làm việc với tỉnh Thanh Hóa.
Nhằm nắm bắt tình hình thực hiện chỉ thị số 14 của Thủ tướng Chính phủ.
Về hợp tác xây dựng tuyến biên giới Việt Nam Lào ổn định, phát triển toàn diện.
Thanh Hóa có 192 km đường biên giới với 5 huyện tiếp giáp nước bạn Lào.
Thực hiện chỉ thị số 14 của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh quan tâm thắt chặt quan hệ hữu nghị.
Hợp tác đặc biệt Thanh Hóa Hủa Phăn về các vấn đề như tuần tra bảo vệ biên giới.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, di cư tự do, kiểm soát xuất nhập cảnh, xuất nhập khẩu.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Lê Văn Lân, Phó trưởng Ban chỉ đạo Tây Bắc đánh giá cao những kết quả Thanh Hóa đạt được.
Trong thực hiện chỉ thị 14 của Thủ tướng Chính phủ, ghi nhận những kiến nghị của tỉnh, đồng thời đề nghị thời gian tới.
Tỉnh tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị số 14 của Thủ tướng Chính phủ, đảm bảo phát triển kinh tế gắn với giữ vững an ninh quốc phòng.
Thắt chặt truyền thống đoàn kết, hữu nghị bền vững giữa nhân dân hai tỉnh Thanh Hóa, Hủa Phăn, hai nước Việt Nam, Lào.
Tối qua 15 tháng 10, lễ hội Hoa Tam Giác Mạch tỉnh Hà Giang lần thứ hai năm 2016 được khai mạc tại thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Hà Giang nhấn mạnh việc tổ chức lễ hội hoa tam giác mạch nhằm tôn vinh các giá trị văn hóa nhân văn của cao nguyên đá Đồng Văn.
Nổi bật là giá trị cảnh quan từ hoa tam giác mạch, góp phần tạo điểm nhấn hấp dẫn và xây dựng hoa tam giác mạch trở thành sản phẩm du lịch có thương hiệu đặc thù của Hà.
Trong 9 tháng năm 2016, lượng khách đến Hà Giang đạt trên 600.000 lượt, doanh thu trên 500 tỷ đồng.
Lễ hội diễn ra đến hết ngày 16 với nhiều hoạt động như trưng bày, giới thiệu sản phẩm văn hóa, nông nghiệp đặc trưng, trải nghiệm các sản phẩm, không gian ẩm thực với những món ăn làm từ cây tam giác mạch.
Lễ hội đường phố với chủ đề Huyền thoại Tam Giác Mạch.
Trong phần tin quốc tế, hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế mới nổi và thách thức giải quyết những mối đe dọa toàn cầu.
Thế giới kêu gọi loại bỏ khí nhà kính có hại.
Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế mới nổi lần thứ 8 BRICS gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi vừa được khai mạc tại thành phố Goa của Ấn Độ.
Đây được đánh giá là dịp để các thành viên trong khối nêu ra những quan điểm riêng cũng như đề xuất các giải pháp cho nhiều vấn đề nóng mà thế giới và khối này đang phải đối mặt. Trước thềm hội nghị thượng đỉnh nhóm BRICS gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi, giới chức tài chính, ngân
đây được đánh giá là dịp để các thành viên trong khối nền kinh tế mới nổi và thách thức giải quyết những mối đe dọa toàn cầu
Tám sẽ là cơ hội để các nước thành viên có thể thảo luận các vấn đề như những thách thức về kinh tế và củng cố quan hệ hợp tác.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh kinh tế thế giới tăng trưởng yếu và các nước BRICS nhận thức rõ về tình hình cũng như những thách thức hiện nay và sẽ cố gắng tạo lực đẩy cho sự hồi phục của kinh tế thế giới.
Cùng ngày, bên lề hội nghị thượng đỉnh lần thứ 8, nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS diễn ra tại Ấn Độ, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Và ký kết nhiều văn kiện hợp tác song phương.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh lần thứ 8 nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã thảo luận về quan hệ song phương.
Tình hình Syri, Afghanistan, cuộc chiến chống khủng bố và hợp tác năng lượng nguyên tử và kỹ thuật quân sự.
Tổng thống Putin nhấn mạnh Nga và Ấn Độ có lập trường tương đồng về các vấn đề quốc tế là chống khủng bố.
Sau cuộc hội đàm, hai bên ký 18 văn kiện hợp tác và thông qua tuyên bố về phương hướng nhằm đem lại hòa bình và ổn định toàn cầu.
Trong đó có thỏa thuận Nga bán cho Ấn Độ hệ thống tên lửa phòng không tầm xa S-400, thỏa thuận sản xuất tàu chiến, máy bay trực thăng.
Thỏa thuận thành lập quỹ đầu tư chung và các thỏa thuận tăng cường hợp tác kinh tế thương mại khác.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng người di cư, chính phủ Anh vừa đồng ý tiếp nhận khoảng 300 trẻ em Syria hiện đang sống trong khu lán trại tị nạn ở thành phố cảng Calais của Pháp.
Đây là một phần trong những nỗ lực của Anh và Pháp nhằm giải tỏa khu vực lán trại tị nạn nhiều bất ổn về trật tự xã hội này.
Theo kế hoạch, các cơ quan cứu trợ của cả Anh và Pháp đang làm các thủ tục cần thiết để đưa những trẻ em người Syria không có người lớn đi kèm đang sống trong các lán trại tị nạn ở Calais tới Anh nếu những trẻ em này có người nhà hoặc họ hàng đang sống tại Anh.
Công việc bàn giao đang được tiến hành khẩn trương vì chính phủ Pháp có kế hoạch giải tỏa khu lán trại trái phép này vào tuần tới.
Hiện chính quyền Calais đang xây dựng bức tường dài khoảng 1 km theo dự án do phía Anh tài trợ nhằm ngăn người di cư trái phép sang Anh.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Anh Mark Carney cho biết giá một số mặt hàng tại Anh như thực phẩm sẽ tăng do đồng bảng Anh mất giá.
Mặc dù cho rằng đồng bảng Anh mất giá sẽ giúp điều chỉnh nền kinh tế, song ông cũng thừa nhận điều này sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống của những người nghèo tại Anh.
Phát biểu tại cuộc họp ở Nottingham, Thống đốc Mark Carney cho biết hiện BOE đang tính toán mức độ lạm phát để giúp nền kinh tế với một mức lãi suất thấp và cũng tính đến cả mức thiệt hại mà người dân phải gánh chịu.
Đây là ý kiến phản hồi của Thống đốc Carney trước câu hỏi mà Thủ tướng Theresa May đặt ra hồi tuần trước cho giới ngân hàng Anh rằng liệu việc áp dụng chính sách nới lỏng tiền tệ có ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân Anh hay không.
Với đồng bảng Anh mất giá như hiện nay, một số nhà kinh tế Anh dự đoán lạm phát ở Anh sẽ tăng lên đến 3% vào cuối năm 2017 và do vậy giá cả các mặt hàng thực phẩm, nhiên liệu nhập khẩu sẽ trở nên đắt đỏ hơn.
Trong khi đó, một vụ đánh bom liều chết đã diễn ra ngay tại một sự kiện của người Hồi giáo dòng Shiite tại thủ đô Baghdad của Iraq.
Khiến ít nhất 35 người thiệt mạng và hơn 60 người khác bị thương.
Giới chức cho biết vụ nổ xảy ra vào giờ trưa bên trong một căn lều đông người đang tham gia các nghi lễ Asura của người Shiite.
Căn lều được dựng lên tại một khu chợ đông người ở quận Al-Sabab ở phía bắc thủ đô Baghdad.
Một đối tượng đã kích hoạt quả bom giấu trong áo khoác ngay tại chỗ, khiến ít nhất 35 người thiệt mạng và hơn 60 người khác bị thương.
Hiện chưa có tổ chức nào nhận thực hiện vụ đánh bom.
Vụ việc xảy ra trong bối cảnh các lực lượng an ninh Iraq đang chuẩn bị một chiến dịch nhằm giành lại thành phố Mosul.
Bắc nước này từ tay tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Liên quan đến cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, đại diện cấp cao của gần 200 quốc gia trên thế giới vừa đạt được một thỏa thuận.
Để cắt giảm khí hydro fluorocarbon hay còn gọi là HFCS.
Thỏa thuận nhằm cắt giảm khí HFCF là nỗ lực mới nhất của các quốc gia trên thế giới để chống biến đổi khí hậu.
Thỏa thuận sẽ ngừng việc sử dụng khí HFCS vào năm.

Tiên là ở Mỹ, nước phát thải lớn thứ hai trên thế giới sau Trung Quốc.
Hơn 100 quốc gia đang phát triển khác, trong đó có Trung Quốc, sẽ hành động vào năm 2024.
Các nước khác như Ấn Độ, Pakistan và một số nước Trung Đông sẽ thúc đẩy và bảo đảm quá trình cắt giảm sẽ bắt đầu vào năm.
2028. HFCS là loại khí được đưa ra vào những năm 90 để bảo vệ tầng ozone nhưng lại trở thành một thảm họa đối với sự nóng lên toàn cầu.
Ngăn chặn việc sử dụng khí HFCS đóng vai trò rất quan trọng trong nỗ lực đáp ứng mục tiêu kiềm chế sự gia tăng nhiệt độ toàn cầu.
Đã được thỏa thuận trong hiệp định lịch sử ở thủ đô Paris của Pháp năm 2015.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.